Thưa quý vị, phát triển doanh nghiệp khoa học và công nghệ, tổ chức khoa học và công nghệ công lập là nhiệm vụ quan trọng được Đảng, Nhà nước đặt ra và quyết tâm thực hiện. Bởi doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
thưa quý vị phát triển doanh nghiệp khoa học và công nghệ tổ chức khoa học và công nghệ công lập là nhiệm vụ quan trọng được đảng nhà nước đặt ra và quyết tâm thực hiện